Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 680 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Đến 10 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão cách Bình Định và Khánh Hòa khoảng 180 km về phía đông.
Đến 10 giờ ngày 20 tháng 12, tâm bão cách Đà Nẵng và Quảng Nam khoảng 250 km về phía đông đông bắc.
Sau đó bão sẽ đổi hướng di chuyển ra xa đất liền của nước ta và suy yếu dần.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Là từ vị tuyến từ 9 đến 16 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 118 độ kinh đông.
Chuyển sang thời tiết ở trên đất liền, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Đông Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới duy trì trời rét, có nơi rét đậm, trời khô ráo, ban ngày có nắng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa mai là 19 hai mươi hai độ, sau đó tăng dần từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ trời rét, không mưa với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 18 đến 21 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó nhiệt độ sẽ có xuống tăng dần.
Tại khu vực từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế, trong vòng 3 ngày tới, ở phần phía Bắc duy trì thời tiết khô ráo.
Không mưa, còn phần phía Nam sẽ có mưa rào và rông do ảnh hưởng của cơn bão số 9.
Thừa Thiên Huế từ nay cho đến ngày 20 tháng 12 có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, kèm với mưa to đến rất to.
Mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới sẽ là từ 21 cho đến 24 độ.
Tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ đêm nay đến ngày 20 tháng 12, từ Đà Nẵng vào đến Khánh Hòa.
Sẽ có gió mạnh cấp 5 đến cấp 7, ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 7 đến cấp 9, cộng với mưa to, có nơi mưa rất to.
Trên các sông từ Quảng Nam đến Khánh Hòa có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Nhiệt độ sẽ không có nhiều biến động khi hầu hết đều không quá mức là 28 độ.
Tây Nguyên trong tối đêm nay và ngày mai sẽ có mưa ở trên diện rộng.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to, sau đó mưa sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi bảy độ.
Nam Bộ trong 3 ngày tới tiếp tục phổ biến là ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Mức nhiệt độ cao nhất đạt 29 cho đến 32 độ.